Tại Hà Nội, Bộ Tài chính đã phối hợp cùng với Ngân hàng Thế giới World Bank tổ chức tọa đàm.
Phương thức đầu tư PPP, kinh nghiệm quốc tế và ý nghĩa chính sách đối với quản lý tài chính ngân sách tại Việt Nam.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB ước tính nhu cầu đầu tư cơ sở hạ tầng của Việt Nam sẽ vào khoảng 480 tỷ đô la Mỹ trong giai đoạn.
Hai nghìn mười bảy hai nghìn ba mươi, Việt Nam đã dành 5,7 GDP để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Bên cạnh đó cần thu hút đầu tư tư nhân PPP. Chính phủ và các bộ ngành liên quan cần phải xây dựng chính sách quản lý tài chính ngân sách.
Đối với phương thức đầu tư mới này tại Việt Nam.
Theo các chuyên gia, cần phải lập kế hoạch vốn và quản lý rủi ro tài khóa.
Về thể chế, Bộ Tài chính cần thành lập đơn vị chuyên quản lý rủi ro tài khóa để đánh giá.
Và quản lý các cam kết tài chính và nợ tiềm tàng liên quan đến dự án PPP.
Cuối cùng và cũng là điểm quan trọng nhất, bởi cần thiết phải có cơ chế chia sẻ rủi ro.
Và sự hỗ trợ đó đến từ chính phủ trong những điều kiện cụ thể.
Nội dung đó phải được quy định trong luật PPP.